Cũng từ chiếc hồ đầu tiên này mà chính quyền đã thấy được lời giải cho bài toán giữ nước, nên đã quyết định đầu tư cho tỉnh Hà Giang những chiếc hồ treo cung cấp nước cho người dân vào mùa khô. Ngành nông nghiệp sẽ tham mưu cho tỉnh có một cái đề án, tức là đề án gọi là 1952, cái quyết định nó quyết định để phê duyệt đề án này là đề án 1952 xây dựng 293 cái hồ trên 4 huyện vùng cao núi đá. Cho đến nay thì cũng mới làm được hơn 100 cái, khoảng 100, 101, 102 cái. Với những cái làm được này thì hiện nay là hiệu quả rất tốt, tích nước tốt này. Hai nữa là giao cho cộng đồng thôn bản quản lý, hoặc là một số những cái thì tại xã quản lý rất hiệu quả, khắc phục phần lớn là nước ăn cho bà con và nước sinh hoạt cho bà con tại cái cụm dân cư. Kể từ khi đề án 1952 được thực
Đến nay, sau 10 năm, từ năm 2007 đến năm 2017, tại 4 huyện đã xây dựng các hồ treo có tổng dung tích chứa khoảng 406.000 mét khối, cung cấp nguồn nước sinh hoạt hợp vệ sinh cho gần 24% dân số, tức là khoảng 70.000 người. Hiện đã cấp nước cho khoảng trên 50,5 nghìn người, đạt gần 21% dân số của 4 huyện.
Tuy nhiên, việc triển khai xây dựng các hồ treo cũng không hề đơn giản.
Đơn cử như việc tìm kiếm được vị trí xây hồ.
Đáp ứng được diện tích, phải có mạch nước và độ dốc để hứng nước mùa mưa.
Đó là những điều kiện không hề dễ dàng.
Sau 15 năm thực hiện chiếc hồ đầu tiên, đến nay những kinh nghiệm cũng từ khó khăn mà đúc kết.
Vì cái cự ly vận chuyển nó xa, tất cả cát vàng rồi các thứ đều phải vận chuyển từ Hà Giang này lên, cho nên giá nó một mét khối xây dựng nó rất là cao.
Cái này là một thực tế.
Khi mà phê duyệt dự án và cái định mức đầu tư thì ai cũng muốn nó thấp, nó nhỏ, à, nó đi, nó bớt đi.
Nhưng mà thực tế thì ở trên cái vùng đá đây lấy đâu làm cát?
Cho nên là thực tế là phải vận chuyển từ đây lên.
Tức là những cái gì vận chuyển xa tính xa.
Những cái gì khoan đá, đào đá tại đấy thì tính tại trận thì rõ như thế.
Như vậy nó có những cái mà nó đặc thù hơn so với tất cả các cái vùng khác.
Nhưng mà thi công theo cái hình thức làm bê tông và có cái chống thấm ở đáy, ở các cái cạnh như thế.
Thì hiệu quả rất cao.
Xã Xà Phìn, huyện Đồng Văn được xây dựng 4 hồ treo.
Mỗi khi mùa khô đến, người dân lại rủ nhau ra những hồ treo này lấy nước về sinh hoạt, chăn nuôi cũng như tranh thủ giặt giũ quần áo.
Nước từ hồ được bơm lên bể chứa nên việc lấy nước trở nên dễ dàng, nhanh chóng hơn.
Giữ nước cũng chính là giữ gìn nguồn sống.
Nên những hồ treo trên núi được xây dựng hàng rào kiên cố.
Có khóa và được giao cho người dân trông coi, giữ gìn.
Theo định mức của Bộ Y tế quy định, để bảo đảm nước sinh hoạt thì mỗi người dân cần sử dụng từ 60 đến 80 lít nước một ngày đêm.
Tuy nhiên, sau những nỗ lực xây hồ treo trên núi thì đến nay nước sinh hoạt cung cấp cho người dân vùng cao của Hà Giang cũng mới chỉ đạt được từ 40 đến 60 lít một người một ngày đêm.
Sở dĩ con số này còn khiêm tốn.
Tổng kinh phí được phê duyệt để xây dựng các hồ treo là trên 1,3 nghìn tỷ đồng, hiện còn thiếu 252 tỷ đồng. Trong khi đó, nguồn vốn của các huyện nghèo này vẫn còn thiếu.
Nguồn thu của huyện phí và thuế trên địa bàn chỉ được khoảng trên 20 tỷ một chút thôi. Cho nên.
Nếu mà xây một cái hồ thì coi như là một năm chắc chỉ xây được một cái hồ lớn thôi. Chính vì do vậy.
Cho nên là việc nguồn vốn thì đối với huyện là rất là khó.
Cũng đề nghị Trung ương.
Tiếp tục hỗ trợ vốn để xây các cái hồ cho các cái thôn ở vùng sâu vùng xa và cái thôn biên giới.
Nếu nhu cầu hiện nay thì cũng là tương đối lớn.
Chúng ta sẽ dần dần, nhưng mà đề nghị là mỗi một năm chính phủ có cái kế hoạch.
Có cái hỗ trợ về kinh phí để cho các huyện vùng cao được xây hồ cho bà con nhân dân.
Vì hiện nay những cái hồ lớn đang xây dựng thì chủ yếu ở những nơi thuận lợi cũng như là ở trung tâm xã thôi.
Còn những nơi các cái xã mà vùng sâu sâu trung tâm, xa trung tâm thì hiện nay là còn thiếu rất nhiều.
Ngoài xây dựng mới thì những hồ đã tồn tại, xuống cấp cũng cần được đầu tư, tu bổ.
Để tránh tình trạng vì hư hỏng mà không còn tích trữ được nguồn nước, gây lãng phí tài nguyên.
Đối với cái hộ mà xa 2002 thì nguyện vọng của.
Xã và bà con nhân dân thì cũng mong muốn là được tu sửa lại.
Bởi vì cái hồ đấy là phục vụ trực tiếp cho ba thôn, cho bốn thôn.
Thì là chúng tôi thì chủ yếu là tích nước vào mùa khô cho bà con nhân dân.
Nhưng mà nếu cái hồ đấy nó từ 2014 đến giờ không chứa được nước nên bà con rất khó khăn.
Đi xã khác để lấy nước.
Tôi rất là mong muốn để được tu sửa lại để phục vụ cho bà con.
Cái thứ hai là phục vụ cho nhà trường.
Và cái thứ ba là phục vụ cấp ủy chính quyền địa phương ở đấy.
Chúng tôi là ủy ban đặt luôn ở đấy thì chúng tôi cũng không có nước.
Hàng năm thì chúng tôi cũng đi mua nước thì cũng tốn rất là nhiều tiền.
Nước đã về giúp người dân giải cơn khát mùa khô.
Cũng như có thêm nguồn nước cho chăn nuôi trồng trọt.
Cải thiện đời sống, từng bước thoát nghèo.
Nhưng chất lượng nước vẫn là điều còn bỏ ngỏ.
Khi nước ăn uống, sinh hoạt đều lấy từ khe núi.
Và nước mưa được tích trữ lại trong hồ.
Hiện nay nước của người dân thì chủ yếu là gọi là.
Báo các anh ở trên này.
Đối với người dân thì hiện nay tạm thời người ta sử dụng cái bể nhỏ nhỏ của người ta thôi.
Hứng nước máy thôi.
Khi sử dụng hết thì mới ra lấy ở hồ này.
Thì hiện nay chủ yếu là dùng nước gọi là có nước sinh hoạt thôi.
Chứ đảm bảo vệ sinh thì cũng chưa đảm bảo vệ sinh.
Từ trái tim mang nguồn nước đến với người dân vùng cao.
Trong tương lai, khi những hồ nước.
Treo trên núi được hình thành nhiều hơn và hoàn thiện.
Hy vọng cuộc sống của người dân vùng cao núi đá này.
Sẽ được cải thiện và dần đi vào ổn định hơn nữa.
Vào một ngày nào đó, người dân nơi đây có thể tự hào.
Nói với các du khách nước ngoài về những câu chuyện xây hồ treo trên núi.
Trong giai đoạn 2015 đến năm hai nghìn.
Tỉnh Hà Giang cũng đã đặt.
Mục tiêu xây dựng thêm 194 hồ treo tại 4 huyện cao nguyên đá.
Trong 5 năm qua, cứ vào trung tuần tháng 12.
Những người yêu thể thao và quan tâm đến việc bảo tồn động vật hoang dã.
Lại cùng nhau đến với sự kiện chạy bán marathon được tổ chức tại Hà Nội.
Vẫn giữ nguyên tinh thần vừa hoạt động thể thao.
Vừa quyên góp tuyên truyền bảo vệ động vật hoang dã.
Giải chạy năm nay với chủ đề Chạy vì gấu.
Đã thu hút đông đảo người tham gia.
Đây cũng là sự kiện đánh dấu một năm hoạt động đầy nỗ lực của các tổ chức.
Cũng như các cơ quan liên quan.
Trong việc thúc đẩy chấm dứt nạn nuôi nhốt gấu lấy mật.
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Sáng sớm một ngày Chủ nhật.
Nhiều người yêu thể thao đã có mặt để chuẩn bị cho giải chạy bán marathon.
Sông Hồng lần thứ 11.
Do câu lạc bộ chạy tình nguyện Hà Nội.
Liên kết với công ty Sporting Republic.
Và Trung tâm Giáo dục Thiên nhiên ENV tổ chức.
Không khí trước cuộc thi được hâm nóng bởi những màn khởi động vui nhộn và sôi nổi.
Giải chạy lần này đã quy tụ 800 vận động viên không chuyên.
Đến từ 43 quốc gia với nhiều lứa tuổi.
Từ trẻ nhất là 2 tuổi.
Tới lớn tuổi nhất là 73 tuổi.
Giải chạy cũng có các cự ly.
Để phù hợp với khả năng của từng người tham gia.
Từ 800 m cho trẻ em đến 21.
Km hệ bán chuyên nghiệp.
Với chủ đề Run for Bear.
Chạy vì gấu.
Nhằm kêu gọi chấm dứt nạn nuôi nhốt gấu lấy mật.
Các vận động viên tham gia giải.
Còn được tuyên truyền về bảo vệ loài gấu.
Con muốn bảo vệ gấu.
Và không bao giờ nhốt gấu.
Và nếu có thể thì thả gấu về rừng.
Để có thể.
Khu bảo tồn.
Tự nhiên nó thể nhiều gấu hơn.
Đừng có giết, bắt, nhốt gấu.
Hãy thả nó về tự nhiên.
Nó chỉ là một vài động vật như kiểu chó, mèo.
Nó có tính năng bản chất của nó.
Như thể con người.
Hãy tôn trọng nó.
Mỗi người tham gia giải chạy.
Sẽ góp phần nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Về việc bảo vệ loài gấu.
Kêu gọi người dân không sử dụng các sản phẩm từ gấu.
Tiến tới xóa bỏ hoạt động nuôi nhốt gấu lấy mật.
Tại Việt Nam.
Số tiền gây quỹ từ giải chạy.
Sẽ được dùng để hỗ trợ các hoạt động.
Chấm dứt tình trạng nuôi nhốt gấu.
Giải chạy năm 2000.
Đánh dấu nhiều thành tiệu.
Trong nhiều năm nỗ lực kêu gọi.
Chấm dứt nạn nuôi nhốt gấu lấy mật.
Của các tổ chức, cá nhân.
Cũng như các cơ quan liên quan.
Giải chạy năm nay.
Theo ước tính của chúng tôi.
Số lượng vận động viên Việt Nam tham gia.
Và chúng tôi rất vui mừng.
Khi ngày càng có nhiều các vận động viên Việt Nam.
Tham gia cùng chúng tôi.
Chung tay trong công cuộc bảo vệ loài gấu.
Chúng ta đã nhìn thấy những cái bước chuyển biến mới.
Rất là tích cực liên quan đến cái vấn đề bảo vệ gấu.
Ở Việt Nam.
Chúng ta nhìn thấy cái sự giảm xuống đáng kể.
Của những cá thể gấu nuôi nhốt.
Ở trong các cái trang trại.
Và ENV hy vọng rằng với cái giải chạy này.
Có thể thúc đẩy cái sự chấm dứt.
Và đến năm 2000.
Có thể chúng ta lại tổ chức một giải chạy nữa.
Chạy vì gấu.
Nhưng lúc đó đấy là chúng ta chúc mừng.
Thành tựu chúng ta đạt được.
Chấm dứt hoàn toàn tình trạng nuôi nhốt gấu.
5 năm liên tiếp được tổ chức thành công.
Giải chạy không có cúp.
Cũng không có huy chương dành cho người về đích đầu tiên.
Mà chỉ có những kỷ niệm chương.
Đánh dấu nỗ lực của cộng đồng.
Trong việc rèn luyện sức khỏe.
Cũng như chung tay bảo vệ loài gấu nói riêng.
và bảo vệ động vật hoang dã nói chung.
Giải chạy cũng là sự kiện mở đầu.
Cho tuần lễ gấu lần đầu tiên.
Được tổ chức tại Việt Nam.
Nhằm khuyến khích cộng đồng.
Tham gia các hoạt động bảo tồn loài gấu.
Thưa quý vị.
Chỉ cần mỗi chúng ta tham gia vào những sự kiện tuyên truyền.
Hành động vì gấu.
Không sử dụng những sản phẩm.
Là chúng ta đã góp phần không nhỏ.
Vào việc giải thoát khoảng 900 chú gấu.
Còn đang bị nuôi nhốt.
Và tiến tới chấm dứt nạn nuôi nhốt gấu lấy mật.
Ở Việt Nam.
Những hình ảnh đẹp về sự kiện chạy vì gấu vừa rồi.
Cũng đã khép lại thời lượng chương trình hôm nay.
Và hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.